qua giám định khẩu súng này là vũ khí quân dụng sau đó ray bị khởi tố và tạm giam
vào ngày hai mươi bốn tháng bảy năm hai nghìn hai mươi ba ray bị tòa án nhân dân huyện an minh tuyên phạt hai năm chín tháng tù về tội trộm cắp tài sản

Sản. Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Sáu, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại khu 9, thị trấn Sông Thao.
Huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ về các tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m75 và có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép phải.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ còn.
Ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Tú Vũ, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú.
Tại phường Tân Hưng Thuận, quận 12, tp hcm về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m70 và có một vết chàm dưới cánh tay phải.
Và đối tượng Nguyễn Văn Truyền sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Ninh Dân.
Huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Ba.
Tỉnh Phú Thọ cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.
Hoặc 692 322 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý.
Nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.